Trong bối cảnh bất ổn tại Ukraine, chính phủ nhiều nước Mỹ Latin đã tiến hành sơ tán công dân trong những ngày gần đây.
Khoảng 15 nước của khu vực này đã gửi thư đề nghị chính phủ Ukraine cho phép công dân của mình và gia đình rời khỏi quốc gia Đông Âu.
Thông qua hướng dẫn của chính quyền địa phương và cơ quan quản lý di cư tại các khu vực biên giới.
Do chính phủ Ukraine đã phát lệnh tổng động viên kêu gọi tất cả các nam giới trưởng thành chiến đấu.
Các gia đình người Mỹ Latin muốn rời khỏi quốc gia Đông Âu này phải trải qua quy trình tương đối phức tạp.
Một nguồn tin từ Bộ Ngoại giao Mexico cho biết, phụ nữ và trẻ em có thể xuất cảnh nhanh chóng, nhưng đàn ông lại gặp nhiều khó khăn.
Một số quốc gia trên thực tế không có cơ quan đại diện ngoại giao tại Ukraine như là Chile và Uruguay.
Phải nhờ đến nỗ lực của các đại sứ quán đặt tại các nước láng giềng như là Ba Lan và Rumani.
Trong khi nhiều quốc gia khác đã bố trí các hoạt động đặc biệt cùng với các phương tiện và máy bay quân sự.
Để vận chuyển công dân của họ.
Chí là cả công dân của các nước Mỹ Latin khác rời khỏi khu vực chiến sự.